các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cụ thể, nhiều gia đình có người thân mất vì Covid-19 rất bức xúc khi mà dịch vụ tang lễ tự định đoạt chi phí mai táng.
Khi có người mất vì Covid-19, cơ sở tang lễ liền biết thông tin và liên hệ với gia đình đặt vấn đề lo mai táng.
Chỉ một chiếc quan tài loại thường, quãng đường vận chuyển chưa đến 10 km, nhưng cơ sở mai táng hết giá từ 25 đến 35 triệu đồng.
Người thân qua đời do Covid-19 khiến gia đình bối rối, do đó họ buộc phải chấp nhận mức giá mà các cơ sở dịch vụ tang lễ đưa ra.
Liên quan đến việc phản ánh cơ sở dịch vụ tang lễ chặt chém gia đình có thân nhân tử vong vì COVID-19.
Ông Lê Báy, Phó Giám đốc Sở Y tế Quảng Ngãi cho biết, bản thân ông rất sốc khi tiếp nhận thông tin báo chí phản ánh về vụ việc.
Theo ông Lê Báy, quy định của Bộ Y tế nêu rõ, quy trình xử lý người tử vong vì COVID-19 phải khép kín.
Khi F không may qua đời, cơ sở điều trị phải tổ chức khâm liệm, vận chuyển đến nơi chôn cất.
Như vậy, việc bệnh viện lao và bệnh phổi để người nhà tự thỏa thuận với cơ sở tang lễ làm việc này là sai quy định.
Mặt khác, theo quy định hiện hành, gia đình có người thân mất vì COVID-19 không tốn chi phí mai táng.
Chi phí mua quan tài, vận chuyển đến nơi chôn cất hỏa thiêu sẽ được hỗ trợ từ nguồn kinh phí phòng chống dịch.
Thế nhưng nhiều người đã bị cơ sở dịch vụ chặt chém số tiền từ 20 đến 35 triệu đồng để lo mai táng cho người thân qua đời.
Có trường hợp tốn đến 60 triệu đồng nếu muốn đưa thi thể ra thành phố Đà Nẵng hỏa táng.
Lúc đầu bệnh viện có thực hiện việc này rất tốt, nhưng gần đây lại để xảy ra sự việc người dân tự thỏa thuận với dịch vụ mai táng.
Làm như vậy là sai quy định hoàn toàn. Cái này bệnh viện biết nhưng chắc do nhiều công việc mệt mỏi nên mới như vậy, ông Báy nói.
Về câu hỏi trách nhiệm của Sở Y tế, ông Bé cho rằng Sở nhiều lần chỉ đạo các cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 phải thực hiện đúng các hướng dẫn.
Đơn vị nào có khó khăn phải báo cáo để sở có hướng chỉ đạo giải quyết. Tuy nhiên, bệnh viện Lao và bệnh phổi không báo cáo vấn đề này.
Phó Giám đốc Sở Y tế Quảng Ngãi cho biết đã chỉ đạo Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Quảng Ngãi chấn chỉnh sự việc báo chí phản ánh.
Nếu người dân có đơn thư liên quan đến vụ việc, Sở Y tế sẽ chỉ đạo thanh tra vào cuộc làm rõ.
Ông Bánh nói, người dân phải có đơn thư nêu rõ về vụ việc thì sở mới có đủ cơ sở để chỉ đạo thanh tra vào cuộc.
Được biết, từ khi đợt dịch COVID-19 thứ tư bùng phát, Quảng Ngãi ghi nhận 22.000 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có 111 bệnh nhân đã tử vong.
Tại cuộc họp.
Với các cấp ngành trực thuộc UBND tỉnh Quảng Ngãi, Chủ tịch Chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đã chỉ đạo kỷ luật hai cán bộ, nhân viên F0 né tiêm vaccine.
Trong hai trường hợp nêu trên, một trường hợp thuộc Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh và một trường hợp là nhân viên của Ban Quản lý Dự án các công trình giao thông tỉnh.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh Quảng Ngãi bày tỏ quan điểm, trừ những trường hợp bất khả kháng do bị mắc những bệnh mà không thể tiêm được và bác sĩ xác nhận.
Tất cả các trường hợp còn lại đều phải tuân thủ tiêm phòng vaccine.
Bởi lẽ việc tiêm phòng vaccine không chỉ bảo vệ bản thân, gia đình mà giảm thiểu nguy cơ lây lan, gây bùng phát dịch cho cộng đồng.
Vì vậy, cán bộ, nhân viên, đảng viên cần phải là những người đào tàu, gương mẫu thực hiện tốt việc tiêm phòng vaccine COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi gay gắt trong khi diễn biến dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Các cấp các ngành nỗ lực vận động, tuyên truyền người dân thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không hiểu tại sao lại có trường hợp là cán bộ nhân viên, đặc biệt là cán bộ của văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh lại có nhận thức kém, không chịu tiêm phòng vaccine đến như vậy.
Theo đó, cùng với chỉ đạo cơ quan chủ quản phải xem xét kỷ luật hai trường hợp này.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu tất cả các cấp sở ngành của tỉnh phải kiểm tra.
Ra soát lại tất cả cán bộ nhân viên trực thuộc của đơn vị.
Nếu phát hiện có trường hợp cán bộ nhân viên nào, trừ trường hợp không thể tiêm phòng và được bác sĩ xác nhận.
Chưa tiêm phòng vaccine như hai trường hợp nêu trên, phải thực hiện xử lý kỷ luật mức cao nhất theo quy định pháp luật.
Được biết đến thời điểm này, Quảng Ngãi là địa phương đứng trong top đầu của cả nước trong việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Với tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt trên 98,2% và mũi 3 bổ sung nhắc lại gần 35% đối với trường hợp từ 18 tuổi trở lên.
Đối với số trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm mũi 2 đạt tỷ lệ.

Thông tin này sẽ khiến cho nhiều quý vị quan tâm khi thời gian gần đây, báo chí và cơ quan chức năng nhận được nhiều phản ánh của người dân ở Bình Dương.
Về việc cơ sở mai táng lấy giá cao đối với trường hợp tử vong do covid mười chín.
Trong khi đó, giá trọn gói tại đơn vị mai táng do tỉnh này chỉ định là 15 triệu đồng cho một trường hợp.
Để giảm bớt gánh nặng cho người dân, tỉnh Bình Dương đã trích ngân sách tỉnh hỗ trợ mai táng phí đối với người chết do dịch bệnh COVID-19.
Với mức chi 20 triệu đồng một trường hợp.
Hộ gia đình cá nhân có người thân mất do dịch bệnh điền tờ khai đề nghị hỗ trợ theo mẫu và kèm theo giấy báo tử.
Hoặc giấy xác nhận của cơ quan điều trị bệnh nhân COVID-19 tử vong gửi ubnd cấp xã nơi người chết đang thường trú hoặc tạm trú là được xem xét hỗ trợ.
Trường hợp người bị mắc COVID-19 tử vong mà không có người thân, các tổ chức cá nhân có liên quan tiến hành công việc hỏa táng.
Và làm các thủ tục thanh toán tại Ủy ban nhân dân cấp xã, nơi cơ sở y tế điều trị bệnh nhân trú đóng.
Ubnd tỉnh Bình Dương cũng đã chỉ đạo các địa phương tạo mọi điều kiện để người dân được nhận tiền hỗ trợ mai táng phí sớm nhất.
Không yêu cầu quá nhiều thủ tục để hạn chế di chuyển.
Song song đó, tỉnh Bình Dương cũng đã giao cho công ty cổ phần đầu tư xây dựng Chánh Phú Hòa, Hoa viên Nghĩa Trang Bình Dương.
Thực hiện việc mai táng bệnh nhân mắc covid mười chín tử vong.
Sau khi nhận được chỉ đạo, công ty này cũng đã niêm yết giá trọn gói là 15 triệu đồng một trường hợp.
Bao gồm khâm liệm, vận chuyển, hòm, hỏa táng.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân, giá niêm yết là vậy nhưng chi phí họ phải chi trả đều cao hơn rất nhiều.
Từ 20 đến 30 triệu đồng một trường hợp.
Liên quan đến việc chi phí mai táng cao hơn giá niêm yết, đại diện công ty cổ phần đầu tư xây dựng Chánh Phú Hòa khẳng định.
Công ty không lấy thêm bất kỳ chi phí nào từ người dân.
Những trường hợp lấy giá cao là cơ sở dịch vụ mai táng bên ngoài.
Sau khi được UBND tỉnh chỉ đạo, công ty đã yêu cầu các cơ sở y tế phối hợp để lo mai táng cho bệnh nhân mất.
Do covid mười chín. Tuy nhiên, số lượng nhận được là rất ít.
Công ty đã liên tục kiến nghị với ngành y tế tạo điều kiện để tiếp cận cơ sở y tế, hỗ trợ mai táng cho các trường hợp mất.
Vì COVID-19 nhằm giảm bớt gánh nặng chi phí cho người dân.
Từ thực tế, phóng viên ghi nhận, hầu hết người dân có người mất do COVID-19 đều không được lựa chọn đơn vị mai táng.
Các cơ sở y tế đều có những đơn vị mai táng ruột, khi có người mất, họ đã chủ động gọi cho đơn vị đó đến tiếp nhận.
Người dân chỉ nhận được thông báo từ cơ sở mai táng là người thân đã mất và chuẩn bị tiền để lấy tro cốt.
Người dân mong rằng Bình Dương đã có chính sách tốt nên tạo điều kiện để họ được tiếp cận nhằm giảm bớt chi phí gánh nặng cho gia đình.
Khi không may có người mất do covid.